Chào mừng quý vị đến với Alo 389 tuần này.
Thưa quý vị, các hoạt động xuất nhập khẩu kinh doanh lương thực thực phẩm những năm gần đây tại nước ta đang rất phát triển.
Dòng hàng hóa đa dạng lưu thông thuận lợi từ nước ngoài vào trong nước và ngược lại.
Bên cạnh việc kinh doanh hợp pháp, cũng có đối tượng vì chút lợi nhuận trước mắt mà lén lút trà trộn đưa thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ lưu thông trên thị trường.
Trong khi người tiêu dùng rất khó nhận biết đâu là thực phẩm sạch, đâu là thực phẩm bẩn.
Chương trình Alo 389 hôm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị những cảnh báo về tình trạng lợi dụng kinh doanh thực phẩm nhập lậu.
Cuối tháng 8 năm 2022, tại quốc lộ 1A, đoạn qua khu vực xã Phú Xá, huyện Cao Lộc.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện 3 xe container có dấu hiệu vận chuyển hàng hóa vi phạm.
Qua kiểm tra, phát hiện trên rơ móc chứa hàng nghìn bao tải dứa.
Bên trong các bao tải này có chứa các sản phẩm thịt đông lạnh.
Mỗi hộp có trọng lượng từ 15 đến 25 kg.
Ngoài vỏ bao bì không có nhãn mác thông tin sản phẩm, ngày sản xuất, thời hạn sử dụng theo quy định.
Sau một ngày rưỡi kiểm đếm, lực lượng chức năng mới thống kê tổng hợp xong số hàng hóa vi phạm trên 3 container trên.
Theo đó, trong 3 container hàng có chứa thực phẩm đông lạnh.
Gồm thịt bắp bò, lòng bò, ba chỉ bò, da bò, thịt ngựa, lòng ngựa, thịt đuôi ngựa.
Với tổng trọng lượng lên đến hơn 86,2 tấn.
Đây là số thực phẩm hàng đông lạnh là thịt và nội tạng động vật được phát hiện, tạm giữ lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Lạng Sơn.
Qua kiểm tra thực tế, toàn bộ hàng hóa trên 3 container là động vật đông lạnh có trọng lượng gần 90 tấn.
Trị giá ước tính khoảng gần 20 tỷ đồng.
Toàn bộ số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc và không có giấy kiểm dịch động vật theo quy định.
Hàng mình về là chưa có điểm trả.
Cứ là xe về qua dốc quýt thì là sẽ có người liên lạc để trả hàng.
Nhưng mà chưa về đến dốc quýt thì các bác đã kiểm tra rồi.
Theo đánh giá của Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn.
Các diễn biến về vận chuyển, tiêu thụ thực phẩm nhập lậu vẫn đang xảy ra phức tạp.
Bất chấp khu vực tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc đang được hai nước kiểm soát chặt.
từ đầu năm đến hai nghìn hai mươi hai đến nay thì hầu như là các bộ hàng hóa trên ba container là động vật đông lạnh
Như là không diễn ra ở trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Do là các lực lượng chức năng ở hai bên tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và là đã làm cái hàng rào chặn giữa hai biên giới.
Tuy nhiên thì là nó vẫn cứ tiềm ẩn.
Việc thực phẩm nhập lậu qua các hình thức như là nhập khẩu hàng hóa.
Hoặc là cái hoạt động là tạm nhập tái xuất trên các địa bàn tỉnh biên giới phía Bắc.
Các cái vụ việc diễn ra trên cái địa bàn rất là nhiều tỉnh.
Như Cao Bằng, Lạng Sơn, Hải Phòng.
Các đối tượng chủ yếu là liên lạc với nhau là qua cái điện thoại.
Hoặc là không rõ cái danh tính.
Thứ hai nữa là qua các cái trang mạng xã hội để giao dịch với nhau.
Rất khó khăn trong công tác điều tra xác minh.
Một vụ việc điển hình khác diễn ra vào tháng 2 năm 2000.
Hai mươi hai cũng cho thấy tính chất phức tạp của thực phẩm lậu từ tuyến biên giới vào nội địa.
Xe tải này vận chuyển hơn 5 tấn hàng.
Gồm tràng trứng, nầm lợn, sủi cảo.
Lườn ngỗng từ Lào Cai về Hà Nội tiêu thụ.
Thì bị phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội chủ trì.
phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Tất cả số hàng hóa trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa được bảo quản thô sơ, không bảo đảm tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm.
Chủ hàng khai nhận mua hàng trôi nổi tại tỉnh Lào Cai.
Mang về bán lẻ với giá từ 130.000 đồng đến 200.000 đồng một kg. Theo phân tích của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an, những năm qua, phương thức, thủ đoạn chính trong hoạt động buôn lậu thực phẩm là các đối tượng lợi dụng vận chuyển trái phép hàng hóa theo đường mòn lối mở biên giới Trung Quốc vào Việt Nam. Ngoài ra,
Hàng tạm nhập tái xuất cũng là loại hình được xác định đã thẩm lậu số lượng lớn vào nội địa.
Nguyên nhân của tình trạng này xuất phát từ việc các chủ hàng gặp khó trong việc xuất hàng qua Trung Quốc.
Dẫn đến phải lưu giữ, bảo quản hàng trong nhiều ngày ở kho lạnh cửa khẩu, chi phí tăng.
Để tránh thua lỗ.
Các chủ hàng tìm cách móc nối bán hàng vào nội địa.
Để qua mắt lực lượng kiểm soát.
Các đối tượng thường chia nhỏ hàng.
Sau đó vận chuyển liên tỉnh bằng các phương tiện khác nhau.
Tiến hành công tác trinh sát của lực lượng cảnh sát môi trường.
Đối với các tụ điểm, các đối tượng, các đường dây.
Thu gom, vận chuyển và lưu giữ trái phép.
Các mặt hàng thực phẩm gặp rất là nhiều khó khăn.
Do các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Do lợi dụng tình hình các cửa khẩu vùng biên.
Và quá trình vận chuyển đường dài.
Rất khó khăn cho công tác trinh sát của lực lượng cảnh sát.
Vừa rồi chúng tôi đã gửi đến quý vị đường đi của các loại thực phẩm nhập lậu.
Có thể khẳng định rằng những loại mặt hàng này luôn tiềm ẩn nguy cơ rất cao.
Ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người tiêu dùng.
Vậy khi vào trong nội địa, mặt hàng này đang được buôn bán ra sao?
Cơ quan nào giữ vai trò giám sát, quản lý?
Khảo sát trên các trang mạng xã hội về buôn bán thực phẩm đông lạnh.
Không khó tìm ra các chợ, các tổng kho hàng.
Đông lạnh online.
Tại đây, khách hàng có thể tìm và mua số lượng lớn các sản phẩm thịt đông lạnh.
Có mẫu mã và quy cách giống như trên xe hàng bị bắt tại tỉnh Lạng Sơn.
Mức giá bán rẻ hơn rất nhiều so với thực phẩm tươi sống.
Sau khi chốt đơn, hàng từ những kho lạnh này được giao tới người bán.
Và lên bàn ăn, trở thành những món ăn khoái khẩu của nhiều người. Tất cả cái hàng mà đi từ nước ngoài về ấy, thì sẽ để ở trong đây. Và sau khi mà để trong
Thực chất, quá trình kinh doanh loại hàng hóa này có hợp pháp.
Và có bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vụ việc sau đây chính là câu trả lời.
Ngày 6 tháng 10, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn An Việt Hà Nội.
Tại khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh.
Lực lượng chức năng phát hiện trong kho tập kết các mặt hàng thực phẩm đông lạnh.
Gồm thủ lợn, móng lợn, đùi lợn, chân gà.
Qua kiểm đếm, phát hiện tổng số lượng hàng vi phạm lên đến 90 tấn.
Nhiều sản phẩm hết hạn sử dụng đã 2 năm.
Đang chờ gián hạn sử dụng mới để đưa ra thị trường.
Cơ quan chức năng nhận định đây là mặt hàng chưa qua kiểm dịch.
Chưa được kiểm nghiệm về an toàn thực phẩm.
Có nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng nếu sử dụng. Một số các phương thức hoạt động.
để kiểm soát lưu thông những sản phẩm thịt đông lạnh
Chưa qua kiểm dịch hoặc là có chưa đầy đủ các thủ tục về quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm sẽ gây ảnh.
đó là cơ quan công an quản lý thị trường cơ quan thú y thanh tra y tế
Quan đến sản phẩm đông lạnh. Để kiểm soát lưu thông những sản phẩm thịt đông lạnh, hiện có các cơ quan chuyên trách tham gia, đó là cơ quan công an, quản lý thị trường, cơ quan thú y, thanh tra y tế. Quá trình triển khai công tác này của các lực lượng vẫn còn hạn chế.
Các lực lượng chỉ đủ quân số để thanh kiểm tra.
Tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh cũng như trong hệ thống siêu thị.
Trong khi mặt hàng thực phẩm nói chung.
Và thực phẩm đông lạnh nói riêng được bày bán ở khắp nơi.
Nhận diện được cái tình hình trên.
Thì Cục Cảnh sát môi trường sẽ tăng cường công tác chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Trong thời gian tới tăng cường công tác nghiệp vụ.
Để đấu tranh xử lý, phát hiện, ngăn chặn, phòng ngừa nghiệp vụ.
Cũng như phòng ngừa xã hội.
Để hạn chế đến mức thấp nhất cái việc là nhập lậu hoặc là kinh doanh sản xuất.
Các thực phẩm không đảm bảo chất lượng.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự nói chung.
Và tình hình vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Nói riêng để đảm bảo cho sức khỏe của người dân.
Để công tác phòng ngừa, đấu tranh với các vi phạm về an toàn thực phẩm đạt hiệu quả, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về.

Từng bước xây dựng, sửa đổi, hoàn thiện thể chế chính sách.
Đối với việc phát triển ngành thực phẩm trong nước.
Chính sách chiến lược về bảo đảm an toàn thực phẩm.
Chính sách về nhập khẩu, tạm nhập tái xuất thực phẩm.
Phát huy tối đa hiệu quả công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật về an toàn thực phẩm.
Đặc biệt, chú trọng các đối tượng là người dân.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh tiểu thương.
Tại các khu vực biên giới, cửa khẩu, khu kinh tế cửa khẩu, cảng biển, cảng nội địa.
Chợ đầu mối biên giới và các địa bàn giáp danh với biên giới.
Tăng cường đầu tư trang thiết bị phục vụ cho công tác lấy mẫu, kiểm tra, phân tích, giám định.
Trang thiết bị khác phục vụ cho việc kiểm soát.
Với người tiêu dùng, cơ quan chuyên môn đưa ra khuyến cáo khi mua và sử dụng thực phẩm đông lạnh như sau.
Mua sản phẩm tại những địa chỉ buôn bán quen thuộc, hạn chế tối đa mua hàng trên mạng.
Kiểm tra thông tin sản phẩm như ngày sản xuất, hạn sử dụng, thành phần dinh dưỡng.
Kiểm tra nhiệt độ bảo quản của sản phẩm.
Chọn mua thực phẩm lạnh đóng gói và bảo quản đúng quy cách.
Hạn chế sử dụng các món ăn đường phố được tẩm ướp.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi tiểu mục Pháp luật và Chính sách.
Với những nội dung liên quan đến các chế tài xử lý vi phạm trong lĩnh vực thực phẩm.
Nghị định số 115 năm 2018 của Chính phủ quy định xử phạt hành chính về an toàn thực phẩm.
Phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 40 triệu đồng.
Đình chỉ một phần hoặc toàn bộ hoạt động sản xuất.
Nhập khẩu thực phẩm từ 1 tháng đến 3 tháng.
Và buộc thu hồi sản phẩm thực phẩm vi phạm.
Buộc thay đổi mục đích sử dụng hoặc tái chế, tiêu hủy sản phẩm.
Đối với hành vi sản xuất hoặc nhập khẩu sản phẩm.
Thuộc diện tự công bố sản phẩm.
Có ít nhất một trong các chỉ tiêu an toàn thực phẩm không phù hợp với mức quy định.
Tại quy chuẩn, tiêu chuẩn, quy định của pháp luật tương ứng.
Hoặc mức công bố hoặc mức ghi trên nhãn đối với sản phẩm không có bản tự công bố sản phẩm.
Nghị định số 115 năm 2018 của Chính phủ.
Quy định mức phạt tối đa lên tới 100 triệu đồng.
Đối với hành vi nhập khẩu, sản xuất, chế biến, cung cấp, bán thực phẩm không bảo đảm quy chuẩn kỹ thuật.
Quy định về an toàn thực phẩm, gây ngộ độc thực phẩm, ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Ngoài ra phải buộc chịu mọi chi phí cho việc xử lý ngộ độc thực phẩm.
Khám, điều trị người bị ngộ độc thực phẩm.
Nghị định số 115 năm 2018 của Chính phủ.
Cũng quy định về công tác hậu kiểm.
Nhằm phù hợp với phương thức quản lý thực phẩm.
Chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Quy định tại Nghị định số 15 năm 2018 của Chính phủ.
Qua đó, giúp các cơ quan quản lý chuyên ngành kiểm soát tốt.
Hơn về các điều kiện trong sản xuất kinh doanh chế biến thực phẩm.
Theo quy định của pháp luật.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Alo 389 tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở khung giờ này tuần sau.